Để kéo giảm ùn tắc giao thông, cải thiện tình trạng giao thông khu vực quanh sân bay Tân Sơn Nhất.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa duyệt điều chỉnh dự án nâng cấp mở rộng một số tuyến đường quanh sân bay trên địa bàn quận Tân Bình và quận Gò Vấp.
Thành phố điều chỉnh dự án nâng cấp và mở rộng đường Phạm Văn Bạch, quận Tân Bình, quận Gò Vấp.
Bổ sung hạng mục cải tạo, mở rộng khoảng 659 m đường Tân Sơn, đoạn từ cổng sân golf đến đường Quang Trung.
Từ hai làn xe lên 4 làn xe để đồng bộ 4 làn xe toàn tuyến, xây dựng đoạn đường Nguyễn Sĩ Sách kết nối với đường Phạm Văn Bạch dài khoảng 37 m, rộng 18,5 m.
Dự án cũng được bổ sung hạng mục hệ thống đèn tín hiệu giao thông tại các giao lộ Phạm Văn Bạch, Trần Thái Tông, Phạm Văn Bạch, Tân Sơn.
Phạm Văn Bạch Nguyễn Sĩ Sách và nút giao Phạm Văn Bạch nhánh 5 Huỳnh Văn Nghệ, bổ sung lắp đặt lan can trên bờ kênh Hy Vọng.